Đã có nhiều người nghiện rượu đến mức bị loạn thần, không chỉ gây ảnh hưởng tới sức khỏe của bản thân mà còn gây ra những vụ án thương tâm đau lòng trong thời gian vừa qua, là vấn đề đáng báo động về tình trạng này. Cuối tháng 8 năm 2022, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn xét xử và tuyên phạt bị cáo Tạ Văn Thường, 40 tuổi, trú tại huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn, 10 năm tù về tội giết người. Ở địa phương, Tạ Văn Thường là người nghiện rượu, không công ăn việc làm, lại thường xuyên.
Hậu quả, chị An bị thương tật 55.
Tại thời điểm thực hiện hành vi phạm tội, bị cáo bị mất khả năng nhận thức và khả năng điều khiển hành vi, với kết quả giám định cho thấy Tạ Văn Thường bị bệnh loạn thần do rượu. Hàng ngày con là cũng chẳng giúp gia đình cái gì, chỉ có rượu xong là chửi móc thế thôi. Cái ngôi nhà.
Đây chỉ là hai trong rất nhiều vụ án đau lòng đều có nguyên nhân xuất phát từ rượu.
Để phòng ngừa ngăn chặn tình trạng trên, mỗi người cần phải biết tự kiềm chế bản thân, hạn chế dùng rượu bia để tránh những sự việc đáng tiếc xảy ra.
Khi có biểu hiện loạn thần, cần sớm đưa đến cơ sở y tế để theo dõi điều trị, tránh gây ra những hậu quả đáng tiếc.